Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tp Hcm vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác phòng chống gian lận xuất xứ hàng hóa trên địa bàn năm 2000.
Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tp Hcm yêu cầu các sở ngành, lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ găm hàng, nâng giá, sản xuất hàng giả, kém chất lượng, không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Cục Quản lý thị trường chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng, tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường nội địa, khu vực tập kết hàng hóa.
Các chợ đầu mối, tuyến đường từ biên giới về thành phố, hàng không, đường biển.
Cục Hải quan thành phố có biện pháp đấu tranh, phát hiện các dấu hiệu nghi vấn, các hành vi giả mạo nhãn mác, xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu.
Nhập khẩu, kiểm tra chặt chẽ khai báo mặt hàng nhập khẩu.